Những tin tức an ninh trật tự mới nhất từ các địa phương. Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Ngày hôm nay, sau gần một tháng xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu tuyên án 23 bị cáo.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Theo nội dung vụ án, Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty trực thuộc Alibaba.
Giao những người thân trong gia đình hoặc thân tín của Luyện làm người đại diện theo pháp luật của các công ty.
Sau đó tổ chức mua số lượng lớn đất nông nghiệp.
Tính đến ngày khởi tố vụ án là ngày 13 tháng 9 năm 2019, hơn 3 năm kể từ ngày thành lập.
Công ty Alibaba triển khai bán hàng trên 58 dự án nhưng chưa có dự án nào tiến hành xin cấp phép.
Dù chỉ là thủ tục cấp phép.
Chưa một pháp nhân nào thực hiện các nghĩa vụ tài chính theo quy định của pháp luật.
Điều này minh chứng các bị cáo không có ý định xin cấp phép đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện mức án tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng với tội danh này, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo.
Với mức án từ thấp nhất là 12 đến 13 năm tù giam, cao nhất là 20 năm tù giam.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai là vợ của Nguyễn Thái Luyện bị đề nghị 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến 14 năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt phải chịu là 30 năm tù.
Nguyễn Thái Lực là em trai của Luyện, 20 năm tù giam vì lừa đảo.
Từ 10 đến 12 năm tù vì rửa tiền, tổng hợp là 30 năm tù giam.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị tuyên phạt từ 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.
Thông tin từ công an quận Tân Bình, tp hcm cho biết.
Đơn vị này đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đã tiến hành khám xét và tạm giữ hình sự 86 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng viễn thông.
Ngày 28 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra, khám xét 3 điểm.
Gồm tầng 1 tòa nhà Hello Building số 60 Núi Thành.
Phường 13, quận Tân Bình. Phòng 102 tòa nhà số 586/8 Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình.
Công ty tại địa chỉ 1039 Cách mạng Tháng 8, phường 7, quận Tân Bình.
Công an thu giữ 109 máy tính để bàn, 67 laptop, một máy in, 118 điện thoại di động, hai xe ô tô.
Xe gắn máy các loại, 27 thẻ ngân hàng của các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng giả danh là nhân viên của ngân hàng.
Phát hành thẻ tiến dụng, gọi điện thoại.
Tư vấn các chủ thẻ tín dụng rút tiền mặt qua phần mềm.
Sau khi nạn nhân đồng ý, các đối tượng yêu cầu chụp hình hai mặt thẻ tín dụng và cung cấp mã OTP.
Sau đó thì chúng sẽ thực hiện quẹt thẻ thông qua các gian hàng trên một website.
Để chuyển đổi tiền từ thẻ của nạn nhân sang tài khoản ví điện tử của các đối tượng và để chiếm đoạt.
Hiện công an quận Tân Bình tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Tiếp tục đấu tranh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung thuộc Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Vừa chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép 3 kg ma túy tổng hợp.
Vào lúc 14 h 35 phút ngày 28 tháng 12, trước số nhà 14 phường Trường An, thành phố Huế.
Lực lượng phối hợp với các đơn vị.
Khống chế thành công đối tượng Đặng Minh Trí khi đang vận chuyển hai gói tinh thể rắn màu trắng.
Khám xét nơi ở của đối tượng Đặng Minh Trí tại tổ 8 phường Thủy Xuân, thành phố Huế.
Lực lượng chức năng phát hiện 5 viên nén màu nâu, một túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Tiếp tục đấu tranh truy xét vào lúc 16 h 30 phút cùng ngày, trước số nhà 414 đường Nguyễn Văn Cử, phường Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng và công an Đà Nẵng đã kiểm tra xe ô tô do Dương Đức Quyết điều khiển.
Qua khám xét phát hiện một gói tinh thể rắn màu trắng.
Đối tượng Đặng Minh Trí và Dương Đức Quyết đều khai nhận các gói tinh thể rắn màu trắng là ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng là 3 kg.
Hiện các lực lượng đang tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiến hành các bước điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng với quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch là hơn 300 tỷ đồng.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Khánh Hòa triệt xóa.
Ba đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào ngày 11 tháng 12, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động lực lượng ở nhiều đơn vị nghiệp vụ.
Do Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì.
Tiến hành đồng loạt khống chế 13 đối tượng.
Và tổ chức khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Đường dây này do Võ Duy Hùng và Trần Châu Trình cùng chú tại thành phố Nha Trang cầm đầu.
Qua kiểm tra khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ hơn 1,2 tỷ đồng.
Nhiều ngoại tệ và sổ sách liên quan đến các hoạt động cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định đường dây này có hơn 500 tài khoản đánh bạc.
với hơn 60 đối tượng tham gia.
Trong thời gian từ tháng 9 năm 2022 cho đến nay.
Số tiền đánh bạc các đối tượng giao dịch là gần 3 tỷ đồng.
Và từ năm 2019 cho đến khi bị bắt.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc là hơn 300 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán thì đang đến rất gần.
Và bên cạnh những niềm hân hoan đón chờ năm mới.
Thì có một hiểm họa vẫn treo lơ lửng.
Đó chính là tai nạn do pháo nổ.
Và năm nào cũng vậy, các vụ tai nạn liên quan tới pháo tự chế lại liên tiếp xảy ra.
Nếu như may mắn giữ được tính mạng.
Thì sức khỏe cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để lại hậu quả đáng tiếc.
Và thậm chí không thể hồi phục dẫn đến tàn phế.
Em giờ chỉ còn hai ngón và một đốt thôi. Về phục hồi chức năng thì chắc chắn là không còn được như xưa nữa rồi. Thấy sốc, buồn, thấy hối hận. Em cũng đã nghe rất nhiều việc của pháo rồi, nhưng mà không, em nghĩ là nó sẽ không đến với mình, nhưng mà không may nó lại đến như này. Một thiếu niên 17 tuổi ở Thái Nguyên.
Đã bị dập nát hoàn toàn bàn tay phải và chân phải.
Đang phải trải qua ca phẫu thuật phức tạp.
Nguyên nhân cũng chỉ vì làm theo hướng dẫn trên mạng.
Tự mua thuốc pháo về.
Cho vào máy xay sinh tố để làm pháo tự chế.
Trong quá trình xay, máy đã phát nổ.
Kèm các mảnh vụn của máy.
Khiến bệnh nhân bị thương nặng.
Vào viện thì bệnh nhân trong tình trạng sốc.
Do mất dịch, mất máu rất là nhiều.
Thì trước khi mà.
trước khi mổ chúng tôi phải
Truyền dịch và truyền máu cho cháu.
Để thoát sốc, sau đó mới có thể phẫu thuật được.
Kíp mổ của chúng tôi.
Huy động là gần đến 10 người.
Để có thể mổ cả hai tay.
Hai đùi, cẳng bàn chân và.
Vùng bẹn bỉu cho cháu.
Sau mổ thì cháu vẫn còn trong tình trạng sốc.
Và chúng tôi tiếp tục phải truyền đến.
Lít máu cho tổng số mà.
Cơ thể của mình này. Thế thì.
Sau khi mổ xong.
Ngày thứ ba thì bệnh nhân đã có thể.
Về toàn trạng.
Ổn định hơn.
Nhưng mà để lại.
Một cái di chứng là.
Tàn phế ở tay bên phải.
Mất bốn ngón tay trên một bàn tay.
Thì đây là một trường hợp rất là xót xa.
Vì bệnh nhân là trong một cái độ tuổi rất là trẻ.
Mới có 17 tuổi, rất là nhiều tương lai.
Dù thường xuyên cảnh báo.
Nhưng các bệnh viện vẫn cấp cứu.
Các trường hợp làm pháo tự chế.
Do xem hướng dẫn trên mạng.
Hoặc tự mua thuốc nổ từ các nguồn khác nhau.
Chỉ trong 2 tuần, Bệnh viện Trung ương.
Quân đội 108 đã tiếp nhận 5 trường hợp.
Bị tai nạn nghiêm trọng do tự chế.
Và sử dụng pháo nổ.
Hầu hết bệnh nhân ở độ tuổi thiếu niên.
Nhẹ nhất cũng mất vài ngón tay.
Theo bác sĩ, khả năng phục hồi.
Của các bệnh nhân này là không cao.
Chỉ khoảng 40 đến 50%.
Và sẽ phải mang di chứng suốt đời.
Gây khó khăn trong sinh hoạt và cuộc sống.
Tổn thương do pháo.
Đặc biệt là tổn thương do sóng nổ.
Thì nó là tổn thương mà.
Nó để lại nhiều những cái hậu quả.
Mà không chỉ là những phần mà mình nhìn thấy.
Mà nó gây ra ảnh hưởng nhiều.
Đến cái bộ phận nằm sâu trong cơ thể.
Ví dụ như là gân, xương, mạch máu và thần kinh.
Và để lại nhiều những cái di chứng nặng nề về sau này.
Mặc dù đã cùng với cả các cái thầy thuốc.
Rất là giỏi của phía bệnh viện.
Đã cố gắng nghĩ ra nhiều các biện pháp.
Để tạo hình phục hồi.
Tuy nhiên thì cái mức độ phục hồi rất là hạn chế.
Do đó mà tôi cũng chỉ mong muốn là.
Làm sao mà bậc phụ huynh.
Cần phải quan tâm hơn.
Cũng như là nhà trường và xã hội.
Cần phải quan tâm thêm.
Và thực hiện nhiều.
Biện pháp để phòng ngừa.
Cũng như là cấm việc sử dụng.
Các chất nổ và đặc biệt là pháo.
Khi Tết cận kề.
Các vụ tai nạn liên quan đến pháo tự chế.
Lại gắn với các em thanh thiếu niên.
Thật đau lòng và đáng tiếc.
Để lại nỗi đau không thể nào nguôi ngoai.
Cho gia đình và xã hội.
Bản tin 113 cập nhật với những thông tin về truy nã tội phạm ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lại Ngọc Linh.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu.
Xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ.
Xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn.
Tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Văn Huấn.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thọ.
Xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.